Được đánh giá có hệ đa dạng sinh học độc đáo, thế nhưng rạn san hô ven bờ tại thắng cảnh cấp quốc gia Hòn Yến đã bị xâm hại nghiêm trọng.
Từ thực tế trên, năm 2019, tỉnh Phú Yên đã triển khai chương trình bảo vệ, bảo tồn đa dạng sinh học, cảnh quan môi trường quần thể này nhưng chưa mang lại hiệu quả như mong muốn.
Với nhiều loài khác nhau, quần thể Hòn Yến là nơi duy nhất trên cả nước có dạng san hô ven bờ độc đáo.
Khi thủy triều xuống, những rặng san hô nằm xen kẽ trong đá lộ ra, thế nhưng chúng đang bị chết dần bởi hoạt động khai thác hải sản và du khách dẫm đạp. Có quy chế, anh được làm gì, không được làm gì, du khách được làm gì, cái anh bên ngoài.
Tham gia ở trong cái khu vực mà cộng đồng có trách nhiệm quản lý thì được làm gì và không được làm gì, quyền lợi và nghĩa vụ của anh là cái gì, nó thể hiện rất rõ. Trước thực trạng này, rất cần thiết phải có tổ cộng đồng quản lý do chính những người dân địa phương với sự hỗ trợ của Quỹ Bảo vệ Môi trường Toàn cầu.
Sẽ giám sát.
Hoạt động của du khách tham quan, nhắc nhở, ngăn chặn việc xâm hại lên rặng san hô ven bờ, thu gom rác thải và không xả rác ra môi trường biển. Tôi nghĩ rằng nếu làm tốt ấy, thì chỉ một thời gian ngắn sẽ tạo ra những cái lợi ích mà nhìn thấy được bằng tiền.
Từ đấy chúng ta có thể xây dựng một cái quỹ cộng đồng tạm thời để chúng ta lấy cái đó là một là để cái tiền chúng ta thu được để phục hồi tái tạo cái rạn san hô và cái nguồn lợi ở đấy. Cái điểm thứ hai để chi phí cho những cái hoạt động để phục hồi tái tạo đó cũng như bảo vệ cái rạn san hô đó. Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên, di tích danh thắng quốc gia quần thể Hòn Yến tồn tại 17 loài san hô.
Việc tổ cộng đồng quản lý rặng san hô Hòn Yến đi vào hoạt động trong tháng 6 tới đây sẽ không chỉ bảo tồn và phát triển hệ đa dạng sinh học.
Mà còn tạo thuận lợi, hấp dẫn du khách khi đến với Phú Yên.